Xin kính chào và mời quý vị và các bạn điểm qua một số tin tức đáng chú ý.
Vào ngày hôm nay, chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy Quảng Bình cho biết đơn vị đã ra quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo.
Đối với ông Đỗ Quốc Tiệp, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tỉnh.
Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Quảng Bình cũng yêu cầu Đảng ủy Sở Y tế kiểm điểm trách nhiệm đối với các cá nhân có liên quan theo quy định.
Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo kiểm điểm trách nhiệm về hành chính.
Đối với các tổ chức cá nhân có liên quan theo quy định.
Đảng ủy Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh chưa tập trung lãnh đạo chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát.
Ông Đỗ Quốc Tiệp, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc trung tâm và một số cán bộ đảng viên có khuyết điểm vi phạm.
Trong thực hiện đấu thầu mua sắm trang thiết bị y tế, vật tư tiêu hao, hóa chất sinh phẩm phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thêm một thông tin đến từ Quảng Bình.
Hai đối tượng cùng gần 2.000 viên ma túy tổng hợp vừa bị công an.
Tỉnh Quảng Bình bắt giữ.
Vào lúc 12 h ngày 11 tháng 8 tại khách sạn Tân Bình thuộc phường Đồng Hải, thành phố Đồng Hới.
Lực lượng công an đã tiến hành bắt quả tang Nguyễn Đức Minh trú tại thành phố Đồng Hới.
Đang tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ 71 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Nguyễn Tiến Hùng trú tại huyện Bố Trạch.
Lực lượng công an thu giữ 1.788 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Trong khi đó, Công an huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình cũng vừa bắt giữ đối tượng mua bán trái phép chất ma túy.
Có hộ khẩu thường trú tại tỉnh Nam Định với số lượng ma túy trên 300 g heroin.
Vào sáng ngày 16 tháng 8 tại nhà của Nguyễn Hữu Hóa trú tại huyện Tiền Hải.
Lực lượng công an bắt quả tang Hóa đang có hành vi bán trái phép chất ma túy cho một đối tượng nghiện.
Hóa khai nhận trước đó đã đưa tiền cho Đặng Văn Vinh, Nguyễn Quốc Huy đến nhà của Phạm Văn Giang để mua ma túy.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Giang thu giữ hơn 300 gram heroin và 67 gram methamphetamine.
Hiện công an huyện Tiền Hải đang hoàn tất hồ sơ xử lý đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Cướp tài sản và chứa chấp tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Hai bị cáo là Nguyễn Văn Nam và Trần Thị Thu Thủy vừa bị Tòa án Nhân dân tp Hải Phòng đưa ra xét xử.
Theo hồ sơ của vụ án, vào chiều ngày 7 tháng 1, Nam vào trong phòng giao dịch ngân hàng Vietcombank.
Quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Cướp hơn 3 tỷ đồng. Sau khi cướp được số tiền trên, Nam đã cho Thủy hơn 1,3 tỷ đồng để tiêu xài cá nhân.
Cho đến ngày chín tháng 1 thì Nam bị bắt giữ.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nam mức án trung thân về hai tội cướp tài sản và tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Bị cáo Thủy bị tuyên phạt 10 năm tù về tội chứa chấp tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
8 trong tổng số 9 đối tượng trong nhóm thanh thiếu niên sử dụng hung khí gây thương tích cho người khác.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế bắt tạm giam.
Vào tối ngày 14 tháng 7, nhóm 9 đối tượng do Phan Đức Tài cầm đầu đã hẹn nhóm của Nguyễn Quy đánh nhau tại cổng làng Phò An Thuận để giải quyết mâu thuẫn.
Nhóm của Tài đã sử dụng vỏ bia chai và sử dụng ống tuyếp dao gây thương tích.
Ngay lúc đó công an phường Thuận An xuất hiện thì cả hai nhóm bỏ chạy.
Hậu quả Nguyễn Quy bị nhóm của Tài gây thương tích phải nhập viện cấp cứu, tỷ lệ thương tích là 28%.
Còn tại Lạng Sơn, Công an huyện Lộc Bình cũng vừa bắt giữ 10 bị can để tạm giam về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Theo kết quả điều tra, vào dạng sáng ngày 2 tháng 5, sau khi ăn nhậu tại thị trấn Lộc Bình thì Lộc Văn Ba xảy ra mâu thuẫn với nhóm của Vi Thành Trung.
Sau khi bị đánh thì bạn của Trung đã gọi điện cho một số đối tượng đến trợ giúp để đánh nhóm của Lục Văn Ba.
Hai bên đã dùng gạch đá, gậy gỗ và thanh sắt để đánh nhau gây mất trật tự công cộng.
Tổng số đối tượng tham gia trong vụ việc là trên 19 người.
Trong đó đến nay, lực lượng chức năng đã khởi tố bắt giữ 14 đối tượng, khởi tố và cấm đi khỏi nơi cư trú 4 đối tượng.
Một đối tượng hiện không có mặt tại địa phương.